Liên quan đến việc xử lý nước ô nhiễm sông Tô Lịch bằng công nghệ Nhật Bản.
Mới đây, công ty cổ phần cải thiện môi trường Nhật Việt cùng công ty thoát nước Hà Nội.
Và các sở ban ngành của thành phố Hà Nội đã có buổi họp để thống nhất.
Việc xử lý ô nhiễm sông Tô Lịch bằng công nghệ Nhật Bản.
Theo đó, các sở ngành đơn vị liên quan của thành phố Hà Nội đã thống nhất việc xả nước.
Hạ mức nước Hồ Tây do công ty thoát nước Hà Nội thực hiện theo đúng quy định.
Để bảo đảm công tác thoát nước trong mùa mưa, chống úng ngập cho khu vực liên quan.
Bên cạnh đó, công ty cổ phần cải thiện môi trường Nhật Việt và đoàn chuyên gia Nhật Bản.
Sẽ tiếp tục thực hiện thí điểm xử lý kéo dài thêm 2 tháng.
Công ty cổ phần cải thiện môi trường Nhật Việt chịu trách nhiệm hoàn toàn.
Về công nghệ trong quá trình thí điểm xử lý trong mùa mưa.
Ngoài ra, các chuyên gia Nhật Bản cũng cho biết hiện tại đã có các giải pháp công nghệ.
Để bảo đảm kết quả thử nghiệm không bị cuốn trôi trong trường hợp.
Thành phố Hà Nội tiếp tục xả nước Hồ Tây vào sông Tô Lịch.